Mùa câu cá ngừ đại dương đã đến, nhưng hơn 800 tàu cá của ngư dân tỉnh Phú Yên.
Trong đó có hơn 600 tàu đánh bắt xa bờ khó có thể vươn khơi do cửa biển Đà Diễn.
Thành phố Tuy Hòa đã bị tái bồi lấp nặng. Điều này đang khiến cho ngư dân địa phương gặp rất nhiều khó khăn.
Đã vào chính vụ câu cá ngừ đại dương, nhưng cảng cá Đông Tác, phường Phú Đông.
Thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên vẫn vắng bóng những con tàu vượt cửa biển.
Cửa biển Đà Diễn bị cát bồi lấp, muốn vươn khơi, ngư dân phải đi tàu không đến nơi khác.
Lấy nhiên liệu và thực phẩm vì không thể vượt cửa biển với trọng tải lớn sẽ bị mắc cạn.
Bị sóng đánh bổ, thiệt hại hàng tỷ đồng.
Theo ngư dân, trong năm 2017, tại khu vực cửa biển Đà Diễn đã xảy ra gần 30 vụ tai nạn tàu cá.
Gây thiệt hại nặng nề, để lại những khoản nợ trồng chất.
Đối với ngư dân thì cái việc đi lấy nhiên liệu ở các cảng khác thì gặp khó khăn.
Và khi trở về, khi kết thúc chuyến biển trở về thì việc bán nhiên liệu tại cảng thì rất khó khăn.
Phải đi bắt tại các cảng xe khác như cảng cá Phú Lạc, cảng cá Phú Hội.
Gây cái tổn thất thêm cho chính bà con ngư dân.
Việc nạo vét cát tại cửa biển Đà Diễn hầu như năm nào cũng được tỉnh Phú Yên thực hiện.
Nhưng cũng chỉ là giải pháp tạm thời.
Khi rừng nạo vét lại xuất hiện nhiều cồn cát, tàu cá của ngư dân ra vào gặp nguy hiểm.
Nhất là trong mùa mưa bão.
Không chỉ thế mà nhiều tàu cá của ngư dân ngoài tỉnh.
Mỗi khi cập cảng cá bán hải sản và chuẩn bị cho chuyến biển mới cũng gặp nhiều trở ngại. Trước hết là đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh cũng có cái kế hoạch sớm triển khai cái kè của Đà Diễn để tạo điều kiện thuận lợi cho bà con ngư dân của phường 6 và phường Phú Đông hoạt động cái về cái bên nghề biển, mà đặc biệt là.
Có thể là thành phố Tuy Hòa sẽ triển khai một số giải pháp trước mắt.
Có thể là tạo một cái luồng để rồi bà con ra vào.
Mùa đánh bắt cá ngừ đã đến, nhưng mỗi ngày chỉ có từ 10 đến 12 tàu cá của ngư dân thành phố Tuy Hòa.
Đăng ký với các đồn biên phòng vươn khơi đánh bắt xa bờ.
Những tàu còn lại neo đậu tại các cảng cá khác đang tiếp nhiên liệu, thực phẩm, lương thực.
Đá lạnh, chờ thủy triều lên để ra khơi.
Chủ yếu hành nghề ở khu vực quần đảo Trường Sa, tùy theo công suất, mỗi tàu phải.
Nhận từ 1.000 cây đá và 4.500 lít dầu diazen trở lên.